Đồng Nai đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho phụ nữ mang thai từ 13 tuần trở lên.
Hiện tại Đồng Nai đang thực hiện tiêm vaccine đợt thứ 8 nhằm tăng độ bao phủ miễn dịch cộng đồng.
Sở Y tế cũng đã phân bổ 146.250 liều vaccine Pfizer và 161.000 liều vaccine AstraZeneca để tiêm cho nhiều đối tượng.
Riêng đối với vaccine Pfizer, ngoài tiêm mũi 1, mũi 2 cho người 65 tuổi trở lên.
Thì sẽ sử dụng tiêm mũi 1 cho hơn 68.424 phụ nữ mang thai từ 13 tuần trở lên và cho con bú.
Theo quy định của Sở Y tế, tất cả phụ nữ mang thai tiêm vaccine đợt này đều được tiêm tại các cơ sở y tế có khoa sản.
Sở Y tế đã phân bổ vaccine cụ thể cho các cơ sở y tế được phân công nhiệm vụ tiêm vaccine theo tuyến.
Do đó, các cơ sở tiêm chủng phải căn cứ vào số lượng vaccine và tình hình dịch tại địa phương.
Để xây dựng kế hoạch chi tiết.
Sử dụng vaccine, cần lưu ý bố trí sắp xếp thời gian tiêm, lượng người đến tiêm từng thời điểm.
Đảm bảo giãn cách, tránh tập trung đông người, đảm bảo phòng chống dịch, hạn chế.